Một vụ tai nạn ngạt khí khi nạo vét giếng vừa xảy ra trên địa bàn xã Công Hờ Tóc, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Khiến cho một người tử vong, bốn người khác bị thương. Đây cũng là một trong nhiều vụ tử vong do ngạt khí.
Trong quá trình nạo vét giếng cũ xảy ra trên địa bàn Tây Nguyên mỗi khi vào cao điểm mùa khô.
Vào khoảng 14 giờ ngày 15 tháng 5, anh Siêu Mang, 32 tuổi, trú tại làng Sơ, xã Công Hờ Tóc, huyện Chư Sê.
Xuống giếng sâu khoảng 25 mét để nạo vét giếng. Tuy nhiên anh Mang đã bị ngạt khí.
Và nằm bất động bên dưới. Bốn người trong làng đã tìm cách leo xuống để cứu nạn nhân lên.
Nhưng một người khác đã bị ngạt khí và nằm lại dưới giếng. Ba người khác đã được đưa lên kịp thời.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Gia Lai.
Đã huy động 10 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Ứng cứu kịp thời một nạn nhân, riêng nạn nhân Siêu Mang đã tử vong dưới giếng.
Hiện cả 4 nạn nhân bị thương đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Chư Sê và đã qua tình trạng nguy kịch.